Hôm nay ngày 28 tháng 10, kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 tiếp tục ngày làm việc thứ 6 với việc thảo luận về hai dự án luật.
Đó là dự án luật dân quân tự vệ và luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Cụ thể, trong phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội nghe chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Võ Trọng Việt.
Trình bày báo cáo giải trình tiếp thu chỉnh lý dự án luật dân quân tự vệ trước khi tiến hành thảo luận tại hội trường.
Về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật.
Cơ quan trình và cơ quan chủ trì thẩm tra phối hợp báo cáo, làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Dự kiến cuối giờ sáng, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Báo cáo về công tác đối ngoại của nhà nước năm 2019.
Buổi chiều, Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Sau khi nghe báo cáo giải trình tiếp thu chỉnh lý dự án luật.